Thông tin cập nhật về vụ nổ lớn xảy ra vào trưa ngày hôm qua tại nhà máy thép Dragon.
Có địa chỉ tại phường Quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đó là trong 3 người được chuyển lên bệnh viện tuyến trên để điều trị. Thì.
Trong sáng ngày hôm nay, một người đã tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hải Phòng, công an quận Hồng Bàng đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng tại cơ sở.
Tiến hành phương án chữa cháy và cứu nạn, đưa người bị thương đi cấp cứu.
Ban đầu xác định vụ nổ đã làm một người tử vong, 11 người bị thương.
Trong đó có 3 người được chuyển lên bệnh viện tuyến trên.
Cho đến sáng ngày hôm nay, một trong ba người này đã tử vong tại bệnh viện.
Hai người vẫn đang phải điều trị tích cực, 8 người hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Theo nhận định ban đầu của cơ quan chức năng thì nguyên nhân vụ nổ có thể là do sự cố kỹ thuật.
Liên quan đến an toàn lao động.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục khẩn trương khắc phục sự cố.
Và điều tra xác định nguyên nhân của vụ việc.
Tùy tiện sử dụng súng để săn thú rừng, một thú vui của không ít người.
Thế nhưng đây lại là hành vi trái với quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Đoàn, 34 tuổi.
Trú tại huyện Crongbuk và Cao Xuân Thảo, 27 tuổi.
Trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào trưa ngày 25 tháng 11, Đoàn điều khiển xe máy chở Thảo lưu thông qua địa bàn.
Đồn biên phòng Đắc Rê thuộc xã E Bung, huyện E Súp.
Khi đi đến khu vực kiểm soát của đồn thì đã bị các chiến sĩ biên phòng làm nhiệm vụ.
Yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra, lực lượng biên phòng đã phát hiện trong túi sách treo trên xe máy của Đoàn và Thảo.
Có đựng một khẩu súng dài, một băng tiếp đạn đã nạp 7 viên đạn và 60 viên đạn rời.
Ngay sau đó, đồn biên phòng cửa khẩu Đắc Rê đã lập biên bản và bàn giao hai đối tượng.
Cùng tăng vật là súng đạn cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Bước đầu Đoàn khai nhận đã mượn khẩu súng cùng 7 viên đạn của một người bạn.
Còn Thảo đi mua 60 viên đạn, sau đó cả hai vào rừng để săn thú.
Trong thời gian qua, tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí, thô sơ, công cụ hỗ trợ.
Để đánh nhau đòi nợ thuê diễn ra khá phức tạp.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và để ngăn chặn tình trạng này thì lực lượng công an tỉnh Tiền Giang đã thực hiện nhiều kế hoạch.
Đấu tranh khám phá nhằm phòng ngừa, ngăn chặn loại tội phạm này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV Tiền Giang.
Đêm 22 tháng 11, Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang tiến hành kiểm tra hành chính.
Nhà ở của Nguyễn Quốc Cảnh và Hà Thái Bảo cùng chú xã Đăng Hưng Phước, huyện Chợ Gạo.
Đã phát hiện và thu giữ nhiều vũ khí cùng gần 900 tờ rơi có nội dung bán gậy tự vệ ba khúc.
Cảnh khai nhận bắt đầu mua bán hung khí, công cụ hỗ trợ vào tháng 7 năm 2018.
Đến ngày 20 tháng 11, Cảnh đặt mua súng bắn bi sắt có hộp tiếp đạn và một số công cụ hỗ trợ.
Để giao cho khách thì bị công an huyện Chợ Gạo phát hiện và bắt giữ.
Còn Hà Thái Bảo ban đầu tham gia mua bán trên trang Facebook cá nhân của Cảnh.
Sau đó Bảo tạo Facebook riêng để giao bán hung khí, công cụ hỗ trợ.
Từ tháng 9 đến nay, Bảo đã bán cho hơn 10 người.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang và Công an huyện Châu Thành.
Đã khám phá vụ án tàng trữ mua bán công cụ hỗ trợ trái phép.
Bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Hoàng Phúc và Nguyễn Thị Thùy Dương.
Tại nơi ở của Phúc, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ gần 100 dao tự chế và một số bình xịt hơi cay, súng bắn điện.
Qua điều tra, Phúc khai mua hung khí của Phạm Minh Tông để bán lại.
Từ lời khai của Phúc, lực lượng công an đã bắt giữ Phạm Minh Tông.
Thu giữ hơn 90 dao tự chế các loại, súng bắn điện, roi điện các loại.
Theo quy định của pháp luật, vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ là mặt hàng cấm, không được mua bán, trao đổi.
Tuy nhiên hiện nay chúng được giao bán tràn lan trên mạng xã hội.
Trên thực tế đã có nhiều vụ cướp tài sản, cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ, đòi nợ thuê, giết người.
Mà vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ được các đối tượng sử dụng làm phương tiện gây án.
Điển hình như vào ngày 11 tháng 11, do xảy ra mâu thuẫn trong nợ nần, đối tượng Hoàng Giang đã dùng súng bắn hơi.
Khiến chị Phan Thị Kim Quyên tử vong và hai người khác bị thương.

khiến chị phan địa kim quyên tử vong và hai người khác bị thương
đền hình như vào ngày mười một tháng mười một do xảy ra mâu thuẫn trong nợ nần đối tượng hoàng giang đã dùng súng bắn hơi

Tin khác, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã có mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua và nhiều khu vực đã bị ngập.
Nước tràn vào nhà của người dân và nước ngập cũng đã gây ách tắc giao thông ở nhiều tuyến đường.
Do mưa lớn kéo dài từ tối qua ngày 7 tháng 12 cho đến sáng ngày hôm nay.
Tại thành phố Vinh, một số nơi đã bị ngập sâu từ 50 đến 70 cm.
Phương tiện lưu thông trên các tuyến đường như là Nguyễn Thái Học, Nguyễn Văn Cử, Lê Hồng Phong, Phan Bội Châu, Nguyễn Trãi di chuyển gặp rất nhiều khó khăn.
Cho đến 8 giờ sáng ngày hôm nay, các cơn mưa lớn vẫn dồn dập kéo dài khiến cho các tuyến đường bị ngập thêm.
Nhiều phương tiện ô tô xe máy đã bị chết máy giữa đường, gây tình trạng ùn tắc giao thông cục bộ.
Theo thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn Bắc Trung Bộ, lượng mưa đo được từ tối qua cho đến sáng ngày hôm nay trên địa bàn thành phố Vinh ước đạt hơn 200 mm.
Tuy nhiên do lượng mưa lớn kéo dài nên đây là nguyên nhân khiến tình trạng ngập lụt trên diện rộng.
Không chỉ các tuyến đường giao thông mà nhiều khu dân cư cũng đã bị ngập sâu, nước tràn vào nhà.
Hiện nay lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tăng cường lực lượng để chốt chặn phân luồng giao thông.
Trong khi đó, theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo trong những ngày tới.
Mực nước đỉnh chiều tại các trạm vùng hạ lưu sông Sài Gòn, Đồng Nai sẽ lên theo kỳ triều cường đầu tháng 11 âm lịch.
Đỉnh chiều đợt này có khả năng xuất hiện vào ngày 8 đến ngày 9 tháng 12, tức là ngày 2, mùng 3 tháng 11 âm lịch.
Tại trạm Phú An và trạm Nhà Bè lên mức là 1,57 đến 1,62 m, là ở mức cao hơn báo động 3 từ 0,07 đến 0,12 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh chiều bắt đầu từ 5 đến 7 giờ và từ 17 giờ đến 19 giờ.
Trước diễn biến chiều cường vượt mức báo động 3 là 1,5 m vào đầu tháng 11 âm lịch.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tp Hcm đã chỉ đạo ubnd các quận huyện.
Nhất là quận 12, Thủ Đức, Bình Thạnh, Bình Tân, các huyện Củ Chi, Bình Chánh, Hóc Môn.
Thông báo thường xuyên trên các phương tiện thông tin về diễn biến đợt triều cường.
Và ngày giờ đỉnh chiều xuất hiện cho nhân dân địa phương biết để chủ.
Các địa phương chuẩn bị vật tư để kịp thời xử lý cơi đắp bờ ao sung yếu.
Bố trí ứng trực theo phương châm 4 tại chỗ, không để xảy ra tình trạng vỡ bờ bao gây ngập úng.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia đã đưa ra khuyến cáo cho các cổ động viên Việt Nam.
Sang Malaysia cổ vũ cho đội tuyển trong trận chung kết lượt đi vào ngày 11 tháng 12 tới đây.
Một số lưu ý như sau.
Ngày 8 tháng 12, khu vực quảng trường Merdeka Kuala Lumpur có thể có biểu tình lớn.
Do vậy, các cổ động viên nên hạn chế đến khu vực này hoặc những nơi công cộng tụ tập đông người.
Nên mua vé tại quầy bán vé hoặc qua trang web chính thức.
Bảo quản kỹ tư trang, đặc biệt là giấy tờ tùy thân để tránh mất mát.
Hộ chiếu phải còn giá trị sử dụng trên 6 tháng.
Ứng xử và cổ vũ văn minh, lịch sự.
Tránh những hành vi quá khích để phòng ngừa xung đột, ảnh hưởng đến hình ảnh của Việt Nam.
Nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật và tôn trọng phong tục tập quán Malaysia.
Không sử dụng rượu bia nơi công cộng và các nhà hàng cấm rượu bia.
Trong trường hợp cần sự hỗ trợ khẩn cấp, các cổ động viên Việt Nam nên liên hệ với các số điện thoại.
Của Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia, đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Malaysia +60 321 484 534 hoặc +60 321 410 709. Tổng đài bảo hộ công dân +84.
Vào sáng ngày hôm nay, Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã công bố cách thức bán online.
Vé trận Việt Nam Malaysia ở lượt về tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Trận đấu diễn ra vào lúc 19 h 30 phút thứ Bảy ngày 15 tháng 12.
Vé xem trận đấu có 4 mệnh giá gồm 200.000 đồng, 350.000 đồng, 500.000 đồng và 600.000 đồng.
Sẽ được bán qua hai kênh là vébongdaonline.vn, vébongonline.com.vn.
Thời điểm mở bán là 10 h ngày thứ hai ngày mười tháng mười hai và kết thúc vào lúc 10 h ngày 11 tháng mười hai.
Khác với trận bán kết lượt về thì lần này VFF sẽ mở bán thành 4 đợt, đó là vào lúc 10 giờ, 16 giờ, 22 giờ ngày 10 tháng 12 và 10 giờ ngày 11 tháng 12.
Sau khi hết vé mỗi đợt, VFF sẽ có thông báo cụ thể.
Người hâm mộ chỉ được đăng ký mua tối đa 2 vé cùng mệnh giá cho mỗi lần đặt lệnh, thay vì 4 vé như trước đây.
Sau khi kết thúc vòng bảng AFF Cup 2022.
Mười tám, VFF đưa hệ thống bán vé online vào sử dụng.
Dù còn rất nhiều bất cập về hệ thống và hình thức, bước đầu cách thức bán trực tuyến này cho thấy những ưu thế nhất định so với cách bán vé truyền thống.
Y tế theo nguyên lý y học gia đình với mục tiêu chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Xây dựng hình ảnh người gác cổng của ngành y tế thành phố.
Chính là các bác sĩ trực tiếp khám chữa bệnh tại các trạm y tế.
Và các cơ sở chăm sóc sức khỏe ban đầu khác.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu lượng tìm kiếm nhà đất trên internet.
Với 300 triệu lượt, gấp 1,8 lần của Hà Nội.
Đây là thông tin mà trang tin bất động sản.com.vn vừa công bố.
Sau khi giải mã hành vi quan tâm, tìm kiếm và đăng tin mua bán của người tiêu dùng.
Và giới đầu tư địa ốc trên Internet trong 12 tháng qua.
Theo đó, trong năm 2018, thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu cả nước về mức độ săn lùng thông tin bất động sản.
Với 300 triệu lượt tìm kiếm trên Internet, gấp 1,8 lần so với con số 170 triệu lượt.
Của thị trường Hà Nội, xếp sau là bất động sản Đà Nẵng, Biên Hòa, Hải Phòng.
Nha Trang, Vũng Tàu, Cần Thơ.
Xét tổng thể, vị thế dẫn đầu của bất động sản tp hcm được dự báo.
Sẽ tiếp tục duy trì vì đô thị này có thị trường nhà đất cực kỳ sôi động.
Dữ liệu nghiên cứu người tiêu dùng trên internet của đơn vị này còn tiết lộ.
Địa ốc Tp hcm có tỷ lệ quan tâm lớn nhất cả nước với tỷ lệ là 41.
Xếp sau là Hà Nội với mức 29,7%, Khánh Hòa, Đồng Nai, Đà Nẵng và Bình Dương.
Có tỷ lệ khiêm tốn hơn, giao động từ 3 đến 4.
Mức độ quan tâm này được đo bằng hành vi ưu tiên, ưa thích và lượt tìm kiếm nhiều.
Báo cáo này cũng tiết lộ thêm phân khúc căn hộ bình dân và trung cấp.
Tại tp hcm và Hà Nội có giá 20 ba mươi triệu đồng mỗi mét vuông, diện tích 60 70 m hai.
Là dòng sản phẩm nhà ở cao tầng thu hút sự quan tâm của số đông người dùng internet.
Thưa quý vị, năm 2019 là thời điểm hội tụ các lợi thế cho ngành gỗ phát triển mạnh mẽ.
Đây là nhận định của nhiều chuyên gia trong hội thảo về đồ gỗ vừa được tổ chức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh mới đây.
Các chuyên gia cho biết, nếu Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Cùng Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Được thực thi trong năm 2019 sẽ tác động lớn tới sự phát triển của ngành gỗ Việt Nam.
Các chuyên gia cho biết, nếu Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Cùng Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Được thực thi trong năm 2019 sẽ tác động lớn tới sự phát triển của ngành gỗ Việt Nam.
Khi đó CPTPP sẽ mở ra cơ hội lớn đối với các sản phẩm như ván sàn, gỗ thanh.
Bởi mức thuế 3,5% sẽ được xóa bỏ ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Đồng thời, thị trường EU là thị trường quan trọng đối với ngành gỗ của Việt Nam.
Kim ngạch xuất khẩu đồ gỗ của Việt Nam vào EU năm 2017 là gần 750 triệu đô la Mỹ.
Ghi nhận trong năm 2017, riêng thị trường Canada, Việt Nam xuất khẩu khoảng 128 triệu đô la.
10 tháng đầu năm 2018 đã đạt 131 triệu đô la Mỹ, dự kiến cả năm nay sẽ hơn 140 triệu đô la Mỹ.
Trong năm 2018, ngành gỗ có khả năng xuất khẩu đạt 9,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 16%.
So với năm ngoái.
Một hoạt động văn hóa ẩm thực đậm chất Nam Bộ diễn ra từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 12 năm 2000.
Với chủ đề Khẩn hoang Nam Bộ đang diễn ra ở khu du lịch Bình Quế 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ giới thiệu những món ăn dân dã và đa dạng của miền Nam.
Mà lễ hội còn mang đến một không gian đậm chất dân quê mộc mạc, yên ả giữa Sài thành đô.
Hội.

ubw processes young zebrổg das văn đằng

bỏ vô cái dừa mình để nước đó mình bỏ vô mình nấu rồi mình nêm gia vị muối tiêu lấy cây ghim vô không thì để gì cũng được cho nó chặt thôi cho nó giữ cái hơi nóng ở trong
Gom nè, mình bó lại mình nướng lửa từ từ từ từ từ cho nó nóng từ ngoài vô trong chín như gà.
Gọi là món gà khẩn hoang vì có lẽ nó có từ thời ông cha khai hoang lập nghiệp ở vùng rừng thiêng nước độc Nam Bộ xưa.
Cách chế biến cũng khá đơn giản, tựa vào thiên nhiên mà thích nghi.
Những món ăn bình dị như thế lại có sức hút đặc biệt với người dân thành phố Hồ Chí Minh và du khách khi đến với lễ hội văn hóa ẩm thực Nam Bộ.
Năm nay, chủ đề của lễ hội là hạt lúa quê tôi, với nhiều hoạt động hướng đến giá trị nguồn cội từ những món ăn độc đáo và nếp sống giản dị của người Nam Bộ.

Nam Bộ. Mình vừa trải nghiệm một số trò chơi dân gian ở đây như ô ăn quan, những cái như cờ gánh, ống bắn ống thụt hoặc là đập đập dừa, rồi những con heo đất, đập heo đất.
Nó gợi lên cho mình những cái kỷ niệm ngày xưa.
Có một số trò cách đây từ rất lâu rồi mình đã từng có chơi, nhưng mà bây giờ và đã lâu lắm rồi mình vẫn chưa tiếp xúc với nó.
Khi hôm nay mình vào đây thì nó một cái kỷ niệm ngày xưa từ tuổi thơ nó tràn về, cảm thấy cho mình.
Rất là nao nao, rất là xúc động.
Kỷ niệm 20 năm Cảnh quan Nam Bộ.
Đây cũng là một cái chương trình kỷ niệm 320 năm của thành phố.
Mà đặc biệt là chủ đề nó lại khẩn hoang.
Nó liên quan đến hạt lúa, hạt gạo của Việt Nam chúng ta.
Cho nên là có một sự chăm chút và có sự sưu tầm kỹ lưỡng về những cái nông cụ, rồi những cái giống lúa, những cái giống gạo để đưa về giới thiệu.
Trong khuôn khổ lễ hội, ngoài việc thưởng thức ẩm thực, chương trình Hạt lúa quê tôi, Khẩn hoang Nam Bộ còn có các trò chơi dân gian, sân chơi giao lưu đờn ca tài tử, hò đối đáp, hát lô tô Nam Bộ.
Chương trình diễn ra với mong muốn duy trì phát triển văn hóa Nam Bộ xưa và lồng ghép những nét văn hóa ấy một cách hài hòa trong nhịp sống hiện đại ngày nay.
Nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Cảm ơn Coca-Cola đã đồng hành cùng chương trình.
Còn bây giờ, Mai Cường mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh.
Giờ. Tiếp theo chương trình với những tin chính, Việt Nam coi trọng việc phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh và bền vững với Trung Quốc.
Căng thẳng giữa Mỹ Trung nguy cơ leo thang vì vụ bắt giữ Phó Chủ tịch Huawei.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Vào chiều qua ngày 7 tháng 12 tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an có buổi tiếp tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam Hùng Ba.
Chúc mừng đồng chí Hùng Ba được Đảng, Nhà nước Trung Quốc tín nhiệm, bổ nhiệm chức vụ đại sứ tại Việt Nam từ tháng 11 năm 2018.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam coi trọng việc phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh và bền vững với Trung Quốc.
Luôn coi Trung Quốc là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam trên cơ sở đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa, vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao ý nghĩa, kết quả quan trọng mà hai bên đã đạt được trong thời gian qua.
Đề nghị hai bên triển khai hiệu quả nhận thức chung cấp cao, tăng cường các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao giữa lãnh đạo hai đảng, hai nước với hình thức linh hoạt, tăng cường giao lưu hợp tác giữa hai đảng, phát huy đầy đủ, hiệu quả hơn nữa vai trò các cơ chế hiện có, đẩy mạnh trao đổi kinh nghiệm và phối hợp đấu tranh với âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác trong các lĩnh vực quan trọng.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, thời gian qua, kết quả hợp tác trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc đạt được nhiều kết quả tích cực, thực chất, góp phần bảo vệ Đảng Cộng sản, chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững ổn định chính trị và cuộc sống bình an, hạnh phúc của người dân, là một trong những quan hệ trụ cột trong quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc. Bộ trưởng Tô Lâm.

Cũng trong chiều qua ngày 7 tháng 12, trải qua vòng thi sơ khảo tại Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã diễn ra vòng thi trung khảo hội thi Bác Hồ với Công an Nhân dân, Công an Nhân dân với Bác Hồ giữa các phòng ban trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Hội thi đã thu hút sự tham gia hưởng ứng nhiệt tình của cán bộ chiến sĩ, nhân viên Cục Truyền thông Công an Nhân dân, tạo nên một không khí nghệ thuật đầy màu sắc và ấn tượng. Trực tiếp từ bản 113 trưa nay thì báo đạo diễn và biên tập luôn. Vâng ạ, chúng em sẽ làm cái breaking news vào bản tin 113 hôm nay ngày hôm nay ạ. Anh ơi, anh quay cho em những hình tràm nhá. Bằng sự hiểu biết và năng.